Kính chào quý vị và các bạn.
Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối với năm bị cáo Nguyễn Thị Rành, Nguyễn Thị Chính, Nguyễn Anh Hùng, Văn Bá Cảnh.
Cùng chú tại tỉnh Tiền Giang và Nguyễn Hoàng Phương, chú tại tp Hồ Chí Minh.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến tháng 4 năm 2021,
Bị cáo đã có hành vi gia nhập tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Trưng cầu dân ý bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Ngoài việc tham gia tổ chức, Rành còn là người xúi dục, hoạt động đắc lực, lôi kéo Chính, Hùng và Cảnh cùng tham gia.
Còn Phương giúp cho các bị cáo trong vụ án gia nhập tổ chức phản động, nhận chuyển tiền của tổ chức phản động cho các bị cáo khác.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tiền Giang đã thu giữ nhiều tăng vật như cờ vàng có ba sọc màu đỏ, khăn tròn cổ, điện thoại và một số đồ vật có liên quan.
Tại phiên tòa, năm bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thị Rành 16 năm tù, Nguyễn Hoàng Phương 14 năm tù, Nguyễn Thị Chính 8 năm tù, Nguyễn Anh Hùng 6 năm tù và Văn Bá Cảnh 5 năm tù.